Tại Trung tâm Bảo trợ nạn nhân chất độc da cam và trẻ em bất hạnh thành phố Đà Nẵng.
Các em không chỉ được chăm sóc, nuôi dưỡng mà còn được hướng nghiệp, dạy nghề, tạo việc làm.
Có thu nhập ổn định để tự nuôi sống bản thân. Điều này thể hiện sự quan tâm của nhiều tổ chức.
Và cá nhân trong và ngoài nước, qua đó góp phần xoa dịu nỗi đau da cam.
Nạn nhân chất độc da cam đang sinh hoạt, học tập tại cơ sở 1 và 2 thuộc Trung tâm Bảo trợ.
Nạn nhân chất độc da cam và trẻ em bất hạnh thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ sở 1, ngoài các hoạt động hỗ trợ phục hồi chức năng, dạy học cho các trường hợp dị tật.
Trung tâm còn thường xuyên tổ chức các lớp dạy nghề như may mặc, kết hoa, làm nhang.
Đồng thời tìm đầu ra cho sản phẩm, giúp các nạn nhân vươn lên trong cuộc sống.
Có những cái mà nghề để hướng nghiệp cho các em thì chúng tôi phải cùng với hội nạn nhân chất độc da cam.
Là phải tìm những cái nguồn, những cái nhà tài trợ.
Ví dụ như là vừa rồi.
Chúng tôi có tìm được một nhà tài trợ trường cao đẳng nghề ở Hà Nội.
Để mà hướng nghiệp cho các em trong vòng 6 tháng, để cho các em có được một cái tạo cho các em một cái nghề gì đó.
Thì chúng tôi cũng phải là nỗ lực để mà kiếm được cái nhà tài trợ như vậy để hỗ trợ về cái học nghề cho các em.
Từ năm 2006 đến nay, trung tâm đã tổ chức thành công gần 10 lớp dạy may.
Với hàng trăm học viên là nạn nhân chất độc da.

Các học viên sau khi hoàn thành khóa học có thể nhận may gia công tại nhà.
Hoặc trở thành công nhân may trong các xí nghiệp trên địa bàn thành phố với thu nhập ổn định.
Chúng tôi cũng cung cấp được một số hàng, ví dụ như may mặc thì chúng tôi cũng hợp đồng được một số đối tác may bên Nhật Bản.
Và hương thì chúng tôi cũng bỏ các cái dịch vụ tang lễ của Đà Nẵng và thậm chí là đến Hà Nội.
Cũng như các cái lụa hoa mà các cháu làm ra thì chúng tôi cũng được trưng bày.
Các cái hội chợ của thành phố Đà Nẵng và hội chợ trong nước và quốc tế.
Trong 6 tháng đầu năm nay, Thành hội và các cấp hội trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã kêu gọi vận động được 5 tỷ 363 triệu đồng để hỗ trợ, giúp đỡ cho 100% nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, công tác chăm sóc, giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam, nhất là tạo sinh kế bền vững cho họ vươn lên trong cuộc sống.
Không chỉ đòi hỏi bản thân của mỗi nạn nhân vượt qua khó khăn của sức khỏe, dị tật.
Mà rất cần sự chung tay xoa dịu nỗi đau da cam của cả cộng đồng bằng những việc làm cụ thể và lâu dài.